Thưa quý vị, theo đúng dự kiến thì sáng ngày hôm nay lực lượng chức năng đã tiến hành dẫn giải.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng cùng với 14 bị cáo hầu tòa trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 6 năm 2021 cho đến tháng 3 năm 2022.
Các bị cáo đã vi phạm pháp luật trong khi thực hiện huy động vốn bằng trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Có 3 doanh nghiệp thuộc nhóm Tân Hoàng Minh phát hành 9 gói trái phiếu với tổng giá trị là 10.030 tỷ đồng.
Số tiền thu được qua phát hành trái phiếu được sử dụng để trả nợ, mua cổ phần doanh nghiệp.
Thực hiện các dự án đầu tư chứng khoán.
Theo cáo trạng, các bị cáo đã chiếm đoạt của hơn 6.600 nhà đầu tư với tổng số hơn 8.600 tỷ đồng.
Và đến nay toàn bộ số tiền thiệt hại đã được thu hồi.
Sau hơn một ngày nhận được tin báo, Công an tỉnh Đắk Nông đã khám phá thành công vụ trộm cắp tài sản.
Của cửa hàng vàng với số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Vào ngày 16 tháng 3, Công an tỉnh Đắk Nông đã nhận được tin cửa hàng vàng Kim Ngọc Hiến.
Tại huyện Đắk Cơ Long đã xảy ra vụ trộm cắp tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cho đến dạng sáng ngày 18 tháng 3, lực lượng chức năng đã bắt giữ được thủ phạm.
Gây án là Nguyễn Văn Thình chú tại tỉnh Long An và Đặng Thị Thu Yến chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi các đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan công an đã thu giữ được 580 triệu đồng tiền mặt, 4 túi vàng có trọng lượng 3,5 kg với tổng giá trị khoảng 3,5 tỷ đồng.
Cùng với nhiều công cụ phương tiện gây án. Được biết, đối tượng Thình đã có tới 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Lợi dụng việc du khách nước ngoài sang Việt Nam không hiểu rõ luật, hai đối tượng quốc tịch Pakistan và Iran.
Đã giả danh là cảnh sát Interpol để đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản.
Cả hai đối tượng vừa bị công an phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội kịp thời bắt giữ.
Theo tài liệu của cơ quan công an, vào ngày 12 tháng 3, khi đang tuần tra, công an phường Hàng Trống đã phát hiện.
Hai người đàn ông nước ngoài có hành động chặn một khách du lịch nước ngoài, yêu cầu đưa hộ chiếu và ví tiền.
Mời về trụ sở làm việc, cơ quan công an xác định hai đối tượng có quốc tịch Pakistan và Iran.
Đã làm giả một tấm thẻ cảnh sát Interpol ở Thái Lan với mục đích đe dọa du khách nước ngoài rồi chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, hai đối tượng đã chiếm đoạt của một du khách Ấn Độ 10 triệu đồng.
Công an quận Hoàn Kiếm đang phối hợp với các đơn vị có liên quan khai thác, mở rộng và củng cố tài liệu xử lý đối tượng theo pháp luật của Việt Nam.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa phá thành công chuyên án làm tàng trữ lưu hành tiền giả liên tỉnh, thu giữ số lượng lớn tiền giả tương đương hơn 640 triệu đồng.
Cơ quan an ninh điều tra đã bắt giữ khám xét nơi ở của đối tượng Trần Thẩm Linh trú tại tỉnh Kiên Giang.
Thu giữ tổng cộng hơn 640 triệu đồng tiền giả loại 500.000 đồng cùng với nhiều máy móc vật dụng có liên quan đến hành vi làm tiền giả như laptop, máy in.
Cùng ngày, cơ quan điều tra cũng đã bắt giữ hai đối tượng mua tiền giả của Linh là Huỳnh Hoàng Đức Anh và Cao Nhất Ý.
Cùng chú ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang, thu giữ ba tờ tiền giả loại 500.000 đồng mà các đối tượng đã sử dụng để mua hàng của người dân.
Hiện công an tỉnh Hậu Giang ra quyết định khởi tố tạm giam cả ba đối tượng.
Trong đó, Linh bị khởi tố về hành vi làm tàng trữ lưu hành tiền giả, đối tượng Anh và Ý bị khởi tố về tội lưu hành tiền giả.
Vào tối ngày hôm qua, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị liên quan đã điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Tại công ty chuyên sản xuất lắp ráp cáp điện, cáp viễn thông tại phường An Hòa.
Thông tin ban đầu khoảng 16 giờ cùng ngày, một số người bên trong nhà xưởng đã phát hiện khói lửa bốc lên từ khu vực công ty.
Lúc này nhiều người đã hô hoán nhau kéo vòi nước, dùng các vật dụng tại chỗ dập lửa.
Tuy nhiên ngọn lửa cháy quá lớn nên việc dập lửa bất thành, cột khói lửa bốc cao hàng chục mét uy hiếp một số nhà người dân bên cạnh.
Ngay sau khi nhận tin báo, lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai đã điều động nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Lực lượng chữa cháy đã khống chế đám cháy lan sang các nhà bên cạnh.
Khoảng hơn một tiếng đồng hồ, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã thiêu dụi một phần nhà kho và nhiều hàng hóa vật liệu bên trong.
Trong những năm vừa qua, Bộ Công an luôn chú trọng công tác xây dựng và huấn luyện lực lượng cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu.
Và coi đây là nhiệm vụ quan trọng xây dựng lực lượng công an trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
bước vào đợt huấn luyện năm hai nghìn hai mươi
Năm 2024, hơn 300 cán bộ chiến sĩ các đơn vị ở tỉnh Hà Nam đã tập trung cao độ tham gia huấn luyện.
Bảo đảm các mục tiêu yêu cầu đề ra, góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Tại nhà thi đấu đa năng tỉnh Hà Nam, các cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu hăng say luyện tập.
Dưới sự hướng dẫn tận tình của giáo viên, huấn luyện viên, các cán bộ chiến sĩ đã thực hành nhuần nhuyễn những bài tập khó.
Như bay người quật ngã đối tượng xuống dây chiến thuật.
Hay những bài tập trong tình huống giải cứu con tin.
Sự nỗ lực, quyết tâm thể hiện rõ trên từng gương mặt của mỗi cán bộ chiến sĩ tham gia huấn luyện.
Ai cũng nêu cao tinh thần quyết tâm hoàn thành yêu cầu chương trình huấn luyện, nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Coi đây là trách nhiệm cao cả của người chiến sĩ công an vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Đồng chí trong cái ban huấn luyện của PK02 đã hỗ trợ cho lớp tập huấn tiểu đoàn.
Một cách rất nhiệt tình và chuyên nghiệp.
Xây dựng những cái.
Bài huấn luyện là bài bản.
Giúp cho tất cả cán bộ chiến sĩ tham gia tập huấn là lĩnh hội được hết tất cả những cái nội dung thiết yếu cần thiết nhất.
Lớp huấn luyện năm 2024 có thời gian 25 ngày.
Từ ngày 11 tháng 3 đến ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Trong thời gian này, các cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu thuộc Công an tỉnh.
Được trang bị kiến thức về nghiệp vụ, chính trị, pháp luật.
Thực hành các kỹ thuật, chiến thuật chiến đấu, điều lệnh.
Quân sự và võ thuật.
Công an nhân dân sử dụng các loại vũ khí, trang bị, phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Rèn luyện sức khỏe, thể lực, nâng cao ý thức tổ chức kỷ luật.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Trong quá trình huấn luyện thì có những động tác khó, nguy hiểm.
Bản thân tôi cũng cùng ban chỉ huy tiểu đoàn hướng dẫn cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện đúng đầy đủ động tác, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Ngay từ đầu năm, Phòng Cảnh sát cơ động Công an Hà Nam đã xây dựng kế hoạch chi tiết.
Và chuẩn bị chương trình giáo án bảo đảm chặt chẽ khoa học.
Trong quá trình huấn luyện, luôn duy trì nghiêm chế độ kỷ luật, chú trọng thực hành.
Nâng cao trình độ sử dụng vũ khí, trang bị và khả năng hiệp đồng của từng chiến sĩ.
Hơn nữa, để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, cán bộ chiến sĩ không chỉ có nền tảng thể lực tốt.
Mà phải có kỹ năng sử dụng các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ và khả năng vận động.
Vượt chướng ngại vật phức tạp, liên hoàn.
Do đó, rất cần ý chí, bản lĩnh và tinh thần vượt khó của mỗi cán bộ chiến sĩ khi tham gia huấn luyện. Đối với lại đơn vị thì sẽ tổ chức huấn luyện thường xuyên.
Luyện nâng cao và rèn thể lực cho cán bộ chiến sĩ. Đối với tiểu đoàn cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu thì chúng tôi sẽ tổ chức huấn luyện trong thời gian 25 ngày từ ngày 11 tháng 3 đến ngày 12 tháng 4 năm 2024. Trong đó những giờ hành chính thì chúng tôi sẽ tổ chức huấn luyện những nội dung cơ bản thiết thực.
Và ngoài giờ hành chính thì chúng tôi sẽ huấn luyện thêm những nội dung và cũng như là rèn thể lực cho cán bộ chiến sĩ.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu làm sao đảm bảo khi mà kết thúc khóa huấn luyện.
Thì cán bộ chiến sĩ tham gia tiểu đoàn có đủ bản lĩnh chính trị cũng như là trình độ năng lực.
Đặc biệt là về cái chuyên môn nghiệp vụ của cảnh sát cơ động.
Với tinh thần quyết tâm.
Vượt nắng, thắng mưa, nỗ lực học tập rèn luyện, các cán bộ chiến sĩ luôn nghiêm túc.
Tuân thủ điều lệnh công an nhân dân, nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý thức tổ chức kỷ luật.
Chấp hành tốt nội quy lớp huấn luyện, mệnh lệnh của lãnh đạo chỉ huy, bảo đảm an toàn về người.
Vũ khí, trang thiết bị phương tiện trong quá trình huấn luyện, tích cực rèn luyện vượt qua mọi khó khăn.
Gian khổ, không quản nắng mưa để đạt kết quả cao nhất, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
75 bệnh nhân trong số 252 người nhập viện nghi ngộ độc sau khi ăn cơm gà Trâm Anh ở Nha Trang, Khánh Hòa vẫn đang điều trị tại các cơ sở y tế, sức khỏe cơ bản ổn định.
Vào chiều ngày 18 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết hơn một tuần qua,
Đơn vị này đã ghi nhận 367 ca nghi ngộ độc sau khi ăn cơm gà tại tiệm Trâm Anh, đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang, trong đó có 252 bệnh nhân nhập viện.
Đến nay còn 75 người đang điều trị ở các bệnh viện và trung tâm cơ sở y tế trên địa bàn.
Những bệnh nhân này sức khỏe ổn định, một vài người có triệu chứng đau bụng nhẹ, sốt giảm.
Sở Y tế Khánh Hòa cho biết ngay sau khi có kết quả từ bệnh viện Vinmec Nha Trang.
Sở Y tế đã đề xuất các cơ sở y tế định hướng điều trị theo hướng nhiễm trùng, nhiễm độc đường tiêu hóa do tác nhân Salmonella.
Tiệm cơm gà Trâm Anh hiện đã tạm dừng hoạt động, đồng thời lên tiếng xin lỗi khách hàng.